Sau 3 tuần thực hiện cách ly xã hội để phòng dịch, thì những ngày qua, tin vui về các kết quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19 dường như khiến người dân yên lòng hơn.
Tuy nhiên, dù vui mừng và lạc quan, song tuyệt đối không lơ là chống dịch. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân vào cuối tuần đầu tiên sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Việc đeo khẩu trang, găng tay cũng như giữ khoảng cách với người xung quanh là những yếu tố then chốt để hạn chế sự lây lan của COVID-19.
Thế nhưng những điều này dường như không được quá coi trọng tại công viên này, nơi đa phần là trẻ em.
Người tập thể thao cứ tập, người vui chơi cứ vui chơi, thậm chí còn tụ tập và không ai mang khẩu trang như thế này.
Đông đúc, không đeo khẩu trang cũng là hiện trạng không khó gặp ở các hàng quán như thế này. Từ quán cà phê, quán ăn.
đồng đúc không đeo khẩu trang không đeo khẩu trang

Tụ tập ở các hàng quán là rất cần thiết, nhưng nếu như ai cũng vì những nhu cầu của bản thân.